Thưa quý vị, với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1992, trú tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, ngày 19 tháng 11, trên đường về nhà trọ ở xã Quới An, huyện Vũng Liêm, phát hiện thanh niên sinh năm 1983 chạy xe cùng chiều đã từng xảy ra mâu thuẫn trong việc làm ăn trước đó với mình.
Hòa đã ép xe dùng dao thủ sẵn đâm nạn nhân nhiều nhát vào bụng khiến nạn nhân phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với ba đối tượng là Lê Hồng Khanh, Lê Hạ và Trương Ngọc Đức, nguyên là cán bộ của công ty và trung tâm thiết kế tư vấn thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy.
Đã hợp đồng với công ty Lâm Phát và Trung tâm Quy hoạch và Thiết kế Nông lâm nghiệp để thiết kế thẩm định phương án khai thác, tận thu 157,87 ha gỗ rừng thông bị thiệt hại do cháy năm 2000.
Tuy nhiên, các đối tượng đã thiếu trách nhiệm thẩm định khai thác, bán ra hơn 22 tỷ đồng, trong khi tổng doanh thu theo phương án được phê duyệt là 6,3 tỷ đồng, gây thiệt hại cho nhà nước với số tiền hơn 5,6 tỷ đồng.